Tại trụ sở Bộ Lao động và Phúc lợi Xã hội Lào, Đại sứ quán Việt Nam tại Lào đã trao số tiền là 50 triệu kíp Lào.
Tương đương với 250 triệu đồng để ủng hộ nhân dân Lào tại tỉnh Savannakhet, tỉnh miền Trung Lào đang bị ảnh hưởng bởi lũ lụt.
Tại buổi lễ, Đại sứ Việt Nam tại Lào Nguyễn Bá Hùng cho biết, được biết hiện nay nhân dân tỉnh Savannakhet bị ảnh hưởng nghiêm trọng bởi lũ lụt.
Vì vậy, Đại sứ quán Việt Nam tại Lào quyết định ủng hộ số tiền nói trên để sử dụng trong công tác khắc phục hậu quả lũ lụt.
Tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, nhân dân Lào nói chung và nhân dân tỉnh Savannakhet nói riêng sẽ vượt qua những khó khăn tạm thời, tiếp tục ổn định cuộc sống.